Theo tính toán của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, hiện đang có khoảng 1.300 phương tiện đang hoạt động ở khu vực quần đảo Trường Sa.
và là khu vực nằm trong vùng ảnh hưởng của bão số 14.
Khu vực quần đảo Trường Sa hiện đang có khoảng 1.300 tàu với gần 9.000 người.
Hiện nay các phương tiện này vẫn đang di chuyển thoát khỏi vùng nguy hiểm hoặc vào nơi neo đậu tránh trú bão an toàn.
Trước đó, lực lượng bộ đội biên phòng các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Kiên Giang đã hướng dẫn gần 46.700 tàu thuyền.
Và bè nuôi thủy sản chủ động thoát khỏi khu vực nguy hiểm của bão.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương không chủ quan trước thời tiết diễn biến phức tạp.
Bộ đội biên phòng sẵn sàng lực lượng, phương tiện cứu hộ cứu nạn để xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.